Các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh Sức khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, dân có sai, nhưng dân quân đánh người là không được.
Đó là ý kiến của Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng về vụ việc xô xát, đánh nhau giữa người dân và dân quân.
Bảo vệ dân phố tại một chốt kiểm soát dịch COVID-19 ở phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Hãy cùng tìm hiểu thực hư vụ việc ngay sau đây.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai, Đại tá Vũ Văn Điền, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Đồng Nai.
đã thông tin về vụ việc xô xát, đánh nhau giữa người dân và dân quân, bảo vệ dân phố tại chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Trước đó vào chiều 4 tháng 10, trên mạng xã hội xuất hiện hai clip ghi lại cảnh xô xát, đánh nhau giữa một nhóm thanh niên.
Với dân quân, bảo vệ dân phố, trực tại chốt kiểm soát covid mười chín.
Hình ảnh cho thấy các dân quân, bảo vệ dân phố đang trực tại chốt thì có một số thanh niên dùng đồ vật ném vào rồi hai bên xảy ra xô xát đánh nhau.
Sau đó có hai thanh niên bị giữ lại, ngồi dưới đất, không có chống cự và bị một người dân quân, một bảo vệ dân phố dùng cây đánh tới tấp vào người.
Và dùng chân đá. Theo Đại tá Điền, nguyên nhân là có một người leo rào vào khu phong tỏa, đi giao hàng thì bị lực lượng tại chốt ngăn lại nên xảy ra xô xát.
Lát sau, bạn bè của người này kéo đến và dùng đá ném vào lực lượng tại chốt nên mới xảy ra việc đánh nhau.
Cũng theo Đại tá Điền, hiện dân quân và bảo vệ dân phố liên quan đã bị tạm đình chỉ công tác, còn vụ việc bàn giao cho công an xử lý.
Cho ý kiến về việc này, ông Cao Tiến Dũng, Chủ tịch Ubnd tỉnh Đồng Nai, nói ông có xem clip.
Dân sai trước, nhưng dân quân đánh dân vậy là không được. Tuyệt đối không được đánh dân, hành xử vậy là không được.
Còn đối tượng vi phạm tấn công người thi hành công vụ là chuyện khác và cũng cần được xử lý, ông Dũng nói.
Những ngày vừa qua, cùng với làn sóng về quê ồ ạt từ các tỉnh phía Nam, một số trang tin, mạng xã hội đưa tin.
Đoàn hàng trăm người dân từ phía Nam đi bộ qua Tây Nguyên để về Bắc.
Vậy có hay không những trường hợp người dân đi bộ về quê tự phát như thế này? Đây có phải là thông tin chính xác?
Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Vừa qua, một số trang tin, mạng xã hội đưa tin đoàn hàng trăm người dân từ phía Nam đi bộ qua Tây Nguyên để về Bắc.
Nhưng đây là những người về quê không có xe, đều được đón đưa bằng ô tô qua các tỉnh.
Ông Đào Kim Nghiệp, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Đắk Rơ Lấp, Đắk Nông, khẳng định hoàn toàn không có tình trạng.
Người đi bộ thành từng đoàn, hàng trăm người qua địa bàn tỉnh này.
Theo ông Nghiệp, thực tế chỉ có các đoàn xe khách của tỉnh Bình Phước chở người dân không có phương tiện đến ra tại chốt Cai Chanh.
Giữa địa phận Bình Phước với Đắk Nông.
Ngay từ đầu, tỉnh Bình Phước đã chở toàn bộ người không có xe máy bằng các xe khách qua Đắk Nông.
Họ có danh sách cùng các khu nhà trọ của từng người.
Sau khi đã tổng hợp xong, các xe khách của Bình Phước đưa những người này đến bàn giao cho chốt Cai Chanh.
Khi đến chốt, đoàn người này tiếp tục tập trung khai báo y tế.
Sau đó được tỉnh Đắk Nông thuê xe khách 54 chỗ trở qua Đắk Lắc.
Chỉ tính từ ngày 2 tháng 10 đến nay, Đắk Nông đã cử hơn 40 lượt xe chở những người tiếp tục đi qua Đắk Lắk.
Với các xe 54 chỗ, chúng tôi chỉ chở 50 số chỗ để đảm bảo giãn cách, chứ không thể chở hết số ghế.
Mấy ngày qua, chúng tôi đã chở hơn 40 lượt xe như vậy.
Hiện tại phía Bình Phước vẫn có những đoàn xe chở người không có phương tiện như trên qua Đắk Nông.
Và Đắk Nông vẫn tiếp tục đón thêm các đoàn này lại để chuẩn bị phương tiện đưa qua Đắk Lắc một lượt, ông Nghiệp nói.
Trong khi đó tại Đắk Lắc, một vị lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh này cho biết.
Trong chiều bốn tháng 10, tỉnh Đắk Lắc đã đón 791 người dân về quê.
Được tỉnh Đắk Nông trở đến chốt cầu 14, cửa ngõ vào tỉnh.
Tỉnh đã đưa ô tô chở số người dân này từ chốt cầu 14 đến cầu 110, bàn giao cho tỉnh Gia Lai.
Tại Gia Lai, bà Nguyễn Thị Thanh Lịch, Phó Chủ tịch tỉnh cho biết.
Trước việc hàng trăm người dân về quê trên quốc lộ 14, tỉnh Gia Lai tổ chức việc đưa đón người dân ngay tại chốt cầu 110.
Cơ quan chức năng đã hỗ trợ người dân thức ăn, nước uống.
Đồng thời tỉnh Gia Lai đã cử một đoàn xe 6 chiếc túc trực để đón người dân lên xe.
Sau đó trở đến trạm Sao Mai ở Con Tum.
Tại Con Tum, tỉnh này cũng tổ chức đoàn chở người dân tiếp tục đi qua khỏi tỉnh.
Những tỉnh tiếp theo sẽ tiếp tục hỗ trợ người dân.
Cũng theo ông Đào Kim Nghiệp, những ngày qua có xuất hiện lẻ tẻ các trường hợp đi bộ.
Đây là những trường hợp cá biệt, những người này có thể do xe hỏng.
Đắk Nông có các chốt kiểm soát dịch cộng đồng nên đã phát hiện và cho xe trở qua Đắk Lắc.
Anh Nguyễn Hải Bắc, nhóm thiện nguyện Đắk Lấp 24 giờ cũng cho biết.
Trước đó ngày hai tháng 10, có gặp một vài nhóm đi bộ qua xã Đắc Ru.
Nên đã tập hợp các nhóm này lại, tổng cộng 84 người.
Và đã dùng 15 xe bán tải đưa sang bàn giao cho chốt kiểm dịch phía Đắk Lắc.
Vì thế, không có chuyện hàng trăm người đi bộ qua tỉnh Đắk Nông.
Như một số trang đã đưa tin, anh Mark nói.
Không chỉ tại Đắk Lắk, đã có rất nhiều tỉnh thành có phương án hỗ trợ người dân.
Về quê an toàn và đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Sau nhiều ngày đăng ký ở Ủy ban dân.
Phường, hơn 14 người dân xa xứ được tạo điều kiện chạy xe về quê.
Dưới sự dẫn đoàn của cảnh sát giao thông Đồng Nai.
Tại sân vận động tỉnh ở thành phố Biên Hòa, Ubnd Đồng Nai tổ chức.
Đưa người dân sống ở địa bàn có nhu cầu về quê tại miền Trung, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong danh sách đăng ký về đợt này, nhiều nhất là người dân miền Tây và Tây Nguyên.
Tất cả người về trước đó phải có kết quả xét nghiệm âm tính.
Người dân được chia làm 4 đoàn.
Lâm Đồng, miền Trung, Bình Thuận trở ra Nghệ An.
Tây Nam Bộ và Tây Nguyên, Bình Phước, Đắk Nông, Đắk Lắc, Gia Lai, Con Tum.
Công an tỉnh cử chiến sĩ chạy xe đặc trùng dẫn đoàn.
Đi cùng có nhân viên y tế và hậu cần.
Đoàn người được dẫn tới địa phận giáp Đồng Nai.
Sau đó từng địa phương cử lực lượng tiếp nhận đưa về tới quê.
Nhiều người đã trả phòng trọ nên ngoài chuẩn bị thức ăn, nước uống.
Còn chở đồ đạc tư trang cá nhân.
Một số người nghe thông tin nhân viên các cây xăng ngại tiếp xúc người về từ vùng dịch.
Nên đổ xăng trong bình nước suối mang theo.
Trước khi các đoàn xuất phát, đại diện công an tỉnh chúc mọi người lên đường bình an.
Mong họ sớm trở lại Đồng Nai làm việc.
Chủ tịch tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng cho biết.
Tỉnh có chủ trương đẩy mạnh vấn đề an sinh xã hội.
để vận động công nhân ở lại cùng tham gia phục hồi sản xuất.
Với những người quyết tâm về quê, địa phương tạo điều kiện kết nối các tỉnh.
Để tổ chức đưa người dân trở về an toàn, đảm bảo quy định phòng dịch.
Từ đầu tháng 10 đến nay, ước tính có khoảng 30 người dân Đồng Nai đi xe máy về quê.
Chủ yếu là công nhân ở trọ tại các trung tâm công nghiệp lớn như Biên Hòa, Nhơn Trạch, Trảng Bom.
Đồng Nai hiện có 31 khu công nghiệp và hàng chục cụm công nghiệp, thu hút khoảng 1,2 triệu người lao động.
Trong đó có khoảng 70% là người từ các tỉnh thành khác đến làm việc ở nhà trọ.
Yên Bái, Phú Thọ, Lai Châu, Hà Giang chuẩn bị phương án đón người dân.
Từ các tỉnh phía Nam đi xe máy về quê, tất cả được yêu cầu cách ly.
Ông Trần Huy Tuấn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái.
Cho biết, từ đầu tháng này, trong số hàng nghìn người dân đi xe máy từ thành phố Hồ Chí Minh.
và các tỉnh phía Nam về quê, có nhiều người là công dân tỉnh Yên Bái.
Chúng tôi chưa thống kê được số lượng, nhưng đã đề nghị Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Bố trí nơi ăn ở cho hàng trăm người, ông Tuấn nói.
Người dân đi xe máy về đến Yên Bái sẽ được test nhanh để phân loại.
Những người tiêm hai mũi thì cách ly tập trung 7 ngày, tiêm một mũi là 14 ngày.
Trường hợp trong đoàn có ca dương tính thì cả đoàn cách ly tập trung 14 ngày.
Chúng tôi buộc phải cách ly tập trung.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối, không lây dịch ra cộng đồng.
Vì các tỉnh phía Nam vẫn có nguy cơ cao, ông Tuấn nói.
Ngoài tổ chức đón dòng người đi xe máy, ông Tuấn cho biết thêm.
đã lên phương án đưa khoảng 1.300 người dân quê Yên Bái.
hiện ở tp hcm và các tỉnh phía Nam về bằng máy bay.
Dự kiến triển khai giữa tháng 10.
Đi về phải có tổ chức, các tỉnh phía Nam lên phương án bàn giao.
Yên Bái tổ chức đón thì ngoài này Hà Nội mới cho hạ cánh.
Ở sân bay Nội Bài, ông Trần Huy Tuấn nói.
Phú Thọ hôm nay phát công văn hỏa tốc yêu cầu các huyện thị xã.
Chuẩn bị khu cách ly tập trung, sau khi xác định được.
Đoàn xe khoảng 500 người đang từ phía Nam di chuyển về tỉnh này.
Với những người dân có nguyện vọng và gia đình đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Thì các huyện thị xã lập danh sách để xem xét.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Duy Anh, Chủ tịch huyện Thanh Sơn cho biết.
Huyện này chủ trương cách ly tập trung tất cả người từ miền Nam về.
Để đảm bảo an toàn chống dịch.
Các xã sẽ tập hợp danh sách người dân đi làm ở miền Nam.
Trước mắt, bố trí cách ly tập trung.
Nếu số lượng quá lớn mới chuyển sang phương án cách ly tại nhà.
Ông Nguyễn Duy Anh nói.
Lai Châu, ông Bùi Tiến Thanh, giám đốc Sở Y tế cho biết.
Tỉnh này chưa nắm được số lượng cụ thể người dân đi xe máy về quê.
Tuy nhiên, các lực lượng chức năng đã sẵn sàng phương án đón, cách ly theo quy định.
Với người về từ vùng không có dịch, tỉnh yêu cầu tự theo dõi sức khỏe 14 ngày.
Về từ nơi đang giãn cách theo chỉ thị 15 thì theo dõi sức khỏe tại nhà 3 ngày.
Nếu đã tiêm đủ liều vaccine.
Người chưa tiêm đủ hai mũi thì cách ly tại nhà 3 ngày, theo dõi sức khỏe 18 ngày.
Người về từ nơi giãn cách theo chỉ thị mười sáu, nơi phong tỏa.
Sẽ phải cách ly tập trung 7 ngày nếu đã tiêm đủ liều vaccine hoặc f khỏi bệnh.
Người chưa tiêm, tiêm chưa đủ liều thì cách ly tập trung mười bốn ngày.
Ông Sùng Đại Hùng, Giám đốc Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Hà Giang cho biết.
Đơn vị đang lên phương án đón lao động từ các tỉnh phía Nam về.
Trình lãnh đạo tỉnh xem xét, tinh thần là sẽ phân loại và cách ly tập trung.
Trước đây người dân về lẻ tẻ.
Thì tỉnh giao cho các huyện trực tiếp đón, phụ trách việc cách ly.
Nhưng hiện tại qua nắm tình hình, có tới hàng nghìn người Hà Giang đang trên đường về.
Nên chúng tôi phải có phương án chi tiết để không bị quá tải, ông Hùng nói.
Trong những ngày qua, hàng nghìn lao động từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Đã đổ về miền Tây khi các tỉnh thành này nới lỏng giãn cách từ ngày 1 tháng 10.
Theo thống kê của Bộ Công an, hiện có 3,5 triệu người các địa phương cả nước.
Làm việc tại bốn tỉnh thành nói trên.
Trong đó có 2,1 triệu người muốn về quê.
Từ ngày bốn tháng 10 đến nay, các chốt kiểm soát ở miền Trung.
Đã ghi nhận dòng người đi xe máy về các tỉnh phía Bắc.
Trước đó cuối tháng 7, dòng người từ một số địa phương phía Nam.
Cũng chạy xe máy về các tỉnh miền Trung.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, việc theo dõi diễn biến dịch.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng là vô cùng cần thiết.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.